Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý của các chuyên gia.
Nhà nghiên cứu khoa học của các trường đại học, các tổ chức bảo tồn thiên nhiên quốc tế.
Nhằm hoàn thiện đề án bảo tồn loài vọc trà vá chân sám tại xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành.
giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi tám
Việc bảo tồn loài linh trưởng này là nhiệm vụ cấp thiết bởi điều kiện sống.
Vùng sinh cảnh của các quần thể vọc này ngày càng bị thu hẹp và đe dọa.
Tại Quảng Nam, voọc chà vá chân xám phân bố rải rác ở nhiều địa phương miền núi, núi thấp.
Đặc biệt tại khu vực 25 hectare rừng tự nhiên thuộc thôn Đồng Cố, xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành.
Có số lượng khoảng 50 cá thể với ít nhất 4 đàn.
Đàn vọc Chà Vá chân xám tại huyện Núi Thành là quần thể duy nhất trên thế giới có thể dễ dàng quan sát ngoài tự nhiên.
Điều này mở ra nhiều cơ hội cho việc nghiên cứu, bảo tồn loài.
Nhưng đây cũng là nguy cơ rất lớn đe dọa sự sinh tồn của loài động vật quý hiếm này.
Trước nguy cơ săn bắn hoạt động sản xuất của con người. Tỉnh Quảng Nam cũng đã chỉ đạo cho các đơn vị có liên quan, cho chính quyền địa phương làm việc với nhân dân tại khu vực này để sớm phối hợp.
Hợp xây dựng một cái đề án để có cái phương án bảo tồn đàn voọc này một cách khó khoa học nhất, phù hợp nhất với cái thực tiễn của địa phương nơi đàn voọc đang sinh sống. Thì mục tiêu là xây dựng cái đề án này nhằm có cái tầm nhìn về lâu dài. Trong đó cái vấn đề đặt ra là phải làm sao bảo tồn được nguyên vẹn cái đàn voọc hiện nay.
Đồng thời phải giữ gìn được cái môi trường sống của nó.
Mở rộng cái cảnh quan, cái khu vực sống của nó để đảm bảo cái tính sinh trưởng ổn định và lâu dài cho đàn voọc.
Và cũng đồng thời là vừa bảo vệ đàn voọc nhưng cũng phải vừa phát triển sinh kế cho những người dân tại khu vực này.
Tại hội thảo đã có nhiều ý kiến khẳng định.
Việc mở rộng diện tích bảo tồn đàn voọc từ 25 hectare lên 100 hectare rừng tự nhiên là yếu tố quan trọng để mở rộng sinh cảnh.
Đồng thời giải quyết được thực tế là đàn vọc đang bị chia cắt, cô lập bởi rừng sản xuất của người dân.
Đặc biệt, đề án bảo tồn đàn vọc Chà Vá chân xám tại huyện Núi Thành cũng hướng đến mục tiêu phát triển du lịch bền vững.
Nhằm thay đổi cải thiện sinh kế của người dân địa phương để giảm tác động của con người đối với khu vực đàn voọc phân bố.